Trong phần cuối, mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Những thông tin về dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online chiều nay.